Vấn đề tiêm chủng đặt vấn đề tp hcm có chuẩn bị tính toán tiêm mũi 4 hay không.
Theo lãnh đạo SCDC, quan trọng nhất hiện nay của thành phố đó là tiêm phủ hết cho những người cần tiêm mũi 3.
Tiêm bảo vệ hết cho người thuộc nhóm nguy cơ và tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Đối với vấn đề tiêm mũi 4, ngay cả trên thế giới vẫn chưa ngã ngũ.
Bộ Y tế cũng chưa có khuyến cáo và thành phố Hồ Chí Minh càng chưa.
Như vậy, với chiến dịch bảo vệ người nguy cơ cao, thay đổi cách đánh giá cấp độ dịch.
Cùng quyết tâm vượt qua đỉnh dịch trong 2 tuần tới.
Hy vọng thành phố Hồ Chí Minh sẽ ứng phó được với tình hình ca mắc mới leo thang như hiện nay.
Trong chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ cao lần này của thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố sẽ chú trọng triển khai các biện pháp hạn chế lây lan từ trẻ em sang nhóm người nguy cơ.
Theo đó, tất cả trẻ dưới 12 tuổi có triệu chứng cần được khám và tầm soát COVID-19.
Với các hộ gia đình không đủ điều kiện cách ly riêng trẻ mắc covid mười chín.
Với người thuộc nhóm nguy cơ cao thì trẻ sẽ được nhập viện điều trị.
Thông tin về kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Sở Y tế tp hcm đã chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi sinh sống, học tập tại thành phố.
Dự kiến sẽ có 970.000 trẻ.
Cũng tại buổi họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiêm Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế thành phố nhắc nhở.
Bảo vệ tính mạng sức khỏe trẻ em là trên hết, phụ huynh chính là người theo dõi sức khỏe của con em mình.
Tình hình F0, F1 tại lớp của trẻ và quyết định cho con em mình học trực tiếp hay trực tuyến.
Thời gian tới, tp Hcm sẽ thực hiện đợt cao điểm mới với chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ từ nay đến hết ngày 31 tháng 3.
Nội dung của chiến dịch là đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà để cập nhật danh sách người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Chủ động phát hiện người trong nhóm này chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều để vận động thuyết phục tiêm đủ liều.
Nhằm hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho nhóm người nguy cơ cao từ người thân trong gia đình.